Đó cũng là mảnh đất ẩn chứa nhiều điều thú vị để hấp dẫn những bước chân du khách ưa chinh phục và khám phá.
Và trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi về với Tây Nguyên Đại Ngàn.
Để hiểu hơn về cuộc sống, nguồn cội của đồng bào Mơ Nông, một trong những tộc người xuất hiện sớm nhất ở vùng đất Tây Nguyên.
Cũng như vẫn còn bảo lưu được nhiều nét văn hóa đặc trưng của dân tộc.
Từ xưa tới nay, nói đến văn hóa Tây Nguyên là nói đến sự gắn kết chặt chẽ giữa buôn, làng, luật tục, phong tục và lễ hội trong không gian giữa rừng đại ngàn.
Vậy nên, dù là người chưa từng đặt chân tới mảnh đất đầy nắng và gió này.
Nhưng Tây Nguyên vẫn hiện lên với những đàn voi dũng mãnh, tiếng cồng chiêng rộn ràng, mái nhà rông cao vút lên trời xanh.
Và những ngọn thác trắng lưng trời, tất cả đã tạo nên một nền văn hóa độc đáo, riêng biệt.
Đến với Tây Nguyên trong những ngày đầu xuân, chúng tôi đã ghé thăm huyện Lắk thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Một trong những địa bàn có đông đúc người Mơ Nông sinh sống.
Cùng với người Ba Na, Ê Đê, người Mơ Nông là một trong những tộc người cư trú lâu đời nhất trên mảnh đất Tây Nguyên.
Là sắc tộc sử dụng ngôn ngữ thuộc nhóm Môn Khmer.
Ở Tây Nguyên, voi là hiện thân của sức mạnh, sự giàu có của gia đình, buôn làng.
Và trong các dân tộc ở Tây Nguyên, người Mơ Nông nổi tiếng có nghề săn bắt, thuần dưỡng voi rừng.
Vậy nên trong chuyến hành trình tìm hiểu về văn hóa Mơ Nông.
Người đầu tiên chúng tôi gặp gỡ là anh Đàng Năng Long, một trong những người có nhiều voi nhất Việt Nam.
Sinh ra và lớn lên trong gia đình có truyền thống săn bắt và thuần dưỡng voi.
Nên ngay từ khi còn trẻ, anh đã được phong là Gru, dũng sĩ săn voi.
Bởi chỉ có những người săn được trên 12 con voi mới có danh hiệu này.
Hơn 30 năm nối nghiệp cha, hiện nay đàn voi của anh Long có 7 con.
Nhưng cũng có thời điểm gia đình anh nuôi đến 12 con tất cả.
Với người Mơ Nông, voi không chỉ là một tài sản lớn của gia đình.
Mà còn được coi như thành viên trong cộng đồng.
Bởi vậy, mọi việc diễn ra xung quanh đời sống của voi đều tuân theo tục lệ truyền thống của người Mơ Nông.
Từ xa xưa thì người đồng bào Mơ Nông.
Đã biết bắt voi từ hoang dã là voi rừng để về để thuần dưỡng, để làm voi nhà.
Thực ra một cái cuộc mà săn bắt voi nó là một cái cách dùng voi nhà để đuổi các cái đàn voi trong tự nhiên và bắt những con voi non mang về.
Trong cái văn hóa mà thuần dưỡng voi Tây Nguyên nó có một cái rất là nhân văn.
con voi khi nó đứng lên mặt đó nó có thể đánh giá với văn hóa của người mưa nông
Được bắt và được mang từ rừng về.
Mà khi người ta nhập làng.
Trong quá trình mà dạy dỗ.
Nó nghe được các cái hiệu lệnh của những người mà thuần dưỡng voi.
Thì người ta làm lễ nhập làng.
Và bắt đầu người ta nhập thân cho con voi vào gia đình đó.
Mà theo thứ tự trong gia đình.
Ví dụ voi bắt trước.
Trong khi các con sinh ra đời thì gọi là anh chị.
Mà nếu mà trong gia đình đã có con cái.
Và voi bắt sâu về GLM.
Và voi cũng có một cái tên.
Được đặt một cái tên.
Và trong suốt một cái khoảng đời.
Voi sống với con người.
Trong các cái chuyện buồn vui gia đình thì.
Voi cũng được chia sẻ.
Những cái niềm vui lẫn vật chất và tinh thần.
Và khi voi.
Mà về với cái thế giới bên kia á.
Thì người ta cũng chia cho voi một phần tài sản.
Và cũng xây mồ mả.
Và chôn cất.
Và cũng có cái lễ bỏ mã giống như con người.
Thì cái đấy tôi cho rằng là.
Đó là một cái văn hóa sâu sắc trong.
Và có tính nhân văn cao nhất.
Trong cái văn hóa săn bắt.
Và thuần dưỡng voi của người Mơ Nông.
Trong quan niệm của người Mơ Nông.
Voi còn là biểu trưng của sự hiền hòa.
Vậy nên dù người săn voi.
Phải can đảm, bản lĩnh.
Nhưng lúc thuần dưỡng.
Nuôi loài vật này.
Cũng phải có phẩm chất đạo đức.
Chuẩn mực, rộng lượng, vị tha.
Muốn thuần dưỡng được voi.
Ngoài những cái kỹ năng.
thuộc về sức khỏe
Thì chúng ta phải có một cái lòng nhân ái.
Làm sao chúng ta làm cho loài voi.
Được cảm nhận cái sự xuất hiện của con người.
Đối với con voi.
Đều mang lại cho đôi bên có một sự hài hòa.
Và gắn kết nhau về sức mạnh cộng đồng.
Con voi nó là một loài vật thông minh.
Thì từ cái việc mà khi những con voi.
Mà đã được thuần dưỡng.
Mà voi không trở chứng.
Thì con người thì không được dùng vũ lực.
Mà mọi cái là phải dừng bằng tình cảm.
Có thể nói.
Voi là niềm tự hào lớn.
Của đồng bào Mơ Nông nói riêng.
Và người Tây Nguyên nói chung.
Bởi nó như một biểu tượng độc đáo.
Thể hiện sức mạnh, sự can đảm.
Phóng khoáng của con người.
Nơi núi rừng đại ngàn.
Và voi còn hiện diện.
Trong mọi sinh hoạt đời sống.
Voi cùng bà con đi nương rẫy.
Voi chở lúa gạo, kéo gỗ.
Đặc biệt hiện nay.
Đối với khách du lịch.
Thịt như anh Đàng Năng Long cũng còn biết bao trăn trở. Cái sinh cảnh sống của voi hiện bây giờ thì ở Việt Nam chúng.
là được cưới voi đi thăm buôn làng

tuy nhiên những năm gần đây
Trong đấy có những cái thức ăn mà nó hoàn toàn trong tự nhiên để cho loài voi nghỉ ngơi cũng như.
Đắp một cái lượng dinh dưỡng mà hàng ngày voi phải bỏ ra để giúp.
Cho con người trong cái việc mà làm du lịch. Tiếp tục.
và đứng trước nguy cơ cần bảo tồn
Tới đó chính là nhà dài, nơi cư dân bản địa sinh sống. Người.
Mơ Nông nói riêng và cư dân Tây Nguyên nói chung có truyền thống dựng.
Nhà theo hướng Bắc Nam để đón gió và tránh nắng nóng. Tùy theo vùng và từng nhóm địa phương.
Có thể xây nhà trệt hoặc nhà sàn. Có thể nói, đó là một công trình sáng tạo văn hóa vật chất ấn tượng.
Hay khám phá những ngôi nhà dài nhiều thế hệ sinh sống, rồi lại đắm chìm trong những câu chuyện sử thi bên bếp lửa bập bùng.
Đó quả thật là những trải nghiệm vô cùng thú vị.
Tuy nhiên, người Mơ Nông vẫn còn rất nhiều những nét văn hóa độc đáo.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn hãy cùng đến với một ngôi làng gốm cổ.
Và gặp gỡ những nghệ nhân làm gốm được xem là cuối cùng của người Mơ Nông.
Từ bao đời nay, nghề gốm đã xuất hiện và trở thành một trong những nghề hưng thịnh trên khắp mọi miền đất nước.
Với vùng đất Tây Nguyên, nghề gốm phát triển muộn hơn rất nhiều.
Sản phẩm tạo ra cũng làm hoàn toàn thủ công.
Nhưng đã có thời, gốm của người Mơ Nông được cung cấp cho rất nhiều đồng bào các dân tộc nơi đây sử dụng.
Đến Dơn Bắc, xã Giang Tao, huyện Lắc thuộc tỉnh Đắk Lắc.
Buôn làng người Mơ Nông duy nhất ở Tây Nguyên vẫn còn giữ nghề làm gốm cổ.
Được biết, xưa kia xã Giang Tao cả 11 buôn đều làm gốm.
Nhưng đến nay chỉ có 3 gia đình duy trì, trong đó có nghệ nhân Hơ Lương Huông.
Có lẽ tình yêu với nghề gốm mộc mạc được truyền từ người mẹ đã giúp bà giữ nghề trong suốt những năm tháng thăng trầm qua.
Cái nghề này là được truyền lại từ người mẹ.
Lúc tôi khoảng 15-16 tuổi thì tôi bắt đầu thấy mẹ tôi gùi đất về để làm cái này và rất là vất vả.
Cho nên xuất phát từ tình thương đối với mẹ thì tôi mới giúp cho mẹ tôi làm sản phẩm và từ đấy dần dần cũng yêu nghề gốm của quê hương.
Cũng giống như các vùng miền khác, quy trình làm gốm thường trải qua 5 khâu chính là làm đất, tạo hình sản phẩm, trang trí hoa văn, tráng men và nung đốt.
Với nghệ nhân Hơ Lư Muông, để sản phẩm có độ bền đẹp.
Bà cùng những người dân phải đi lấy đất sét ở dưới chân núi Chư Răng Sin, cách buôn khoảng 6 km.
Điều thú vị là cách làm gốm của người Mơ Nông không cần dùng bàn xoay mà nặn bằng tay và di chuyển xung quanh để tạo dáng cho sản phẩm.
Vậy nên chỉ những người khéo léo, kiên trì mới có thể làm được.
gốm sau khi nặn xong sẽ được mang đi phơi khô

với nghệ nhân lưu muông để sản phẩm có độ bền đẹp bà cùng những người dân phải đi lấy đất xét ở dưới chân núi chu rang sin cách buôn khoảng sáu km
điều thú vị là cách làm gốm của người mân âu so với các vùng biển khác đó là sản phẩm được nung lộ thiên chỉ trong vòng ba mươi phút
So với các vùng miền khác, đó là sản phẩm được nung lộ thiên.

Cháy gần hết, người ta bắt đầu lấy ra và tạo màu đen bóng cho sản phẩm bằng cách ủ với vỏ trấu hoặc mùn cưa.
Vì nét độc đáo này mà sản phẩm gốm của những nghệ nhân ở Buôn Dơn Bắc rất khác biệt.
Quá trình nung gốm khác với các loại gốm khác là nếu cho độ lửa lớn nó sẽ cháy, sẽ tạo ra màu đỏ của gạch.
Riêng người Mơ Nông chúng tôi thì đốt bằng rơm, bằng củi, đốt nhẹ, từ từ, làm sao cho nó tạo thành màu đen.
Nếu những sản phẩm gốm trước đây chỉ đơn thuần là các vật dụng phục vụ nhu cầu sinh hoạt hàng ngày như chén bát, nồi, ché, dụng cụ đồ xôi với họa tiết đơn giản.
Thì ngày nay nhằm phục vụ nhu cầu thị hiếu đa dạng của khách hàng.
Bà Hơ Lưu Muông còn sáng tạo chế tác ra.
Sản phẩm hình con thú thân thuộc với cuộc sống của người Tây Nguyên như voi, trâu, lợn, bò.
Nhưng có lẽ sự sáng tạo và cố gắng đó của chị Hơ Muông cũng là chưa đủ trước nguy cơ gốm Mơ Nông ngày càng thu hẹp và biến mất.
Điều cần thiết lúc này chính là sự quan tâm, hỗ trợ và tìm đầu ra cho gốm Mơ Nông của các cơ quan chức năng.
Để những nghệ nhân gốm cả đời tâm huyết như chị Hư Muông được tiếp tục sản xuất ra các sản phẩm.
Mang hồn người Mơ Nông và cũng là để thế hệ trẻ dần quan tâm hơn tới nghề truyền thống này của cha ông. Thưa quý vị và các bạn, sẽ thật là thiếu sót nếu trong hành trình.
Tìm về với văn hóa của người Mơ Nông ở Tây Nguyên lại thiếu đi những món ăn dân dã độc đáo, mang hương vị rất riêng của đồng bào nơi đây.
Vậy nên, hãy cùng với chúng tôi đến với một vài món ăn đặc trưng của núi rừng Tây Nguyên đại ngàn.
Người Mơ Nông thường sinh sống trên những sườn đồi, bìa rừng gần những con suối, con khe nhỏ.
Cuộc sống chủ yếu dựa vào thiên nhiên.
Chính từ sự trở tre của thiên nhiên đó, người Mơ Nông đã tồn tại cùng những món ăn, thức uống do họ tự sáng tạo ra.
Để rồi từ đó, văn hóa ẩm thực Mơ Nông đã được khẳng định.
Một trong những món ăn dân dã đó chính là canh cà đắng, được nấu từ một loại cà dại.
Hiện nay đã được bà con trồng trong vườn nhà và ra quả quanh năm.
Cà sau khi bổ chữ thập thì được ngâm ngay vào nước muối để tránh thâm.
Để nấu bát canh cà theo đúng cách.
Người Mơ Nông thì cà phải cho vào luộc nhừ rồi vớt ra lột vỏ và cho vào cối giã.
Sau đó người ta dùng chính nước luộc cà để nấu canh.
Đồng thời đó cũng chính là cách giữ lại phần nào vị đắng đặc trưng của món ăn dân dã này.
Ngoài canh cà đắng, một trong những món ăn cũng mang đặc trưng hương vị của người Mơ Nông.
Đó chính là gà nướng.
Theo nơi khác thì người ta dùng nước sôi để làm gà, làm heo.
Nhưng riêng ở đây thì làm gà làm heo thì chủ yếu là hui bằng lửa, bằng rơm để cho tạo nên cái thịt nó thơm và nó săn thịt lại.
Và lúc mình ăn thì cảm giác thịt nó ngọt hơn.
Gà sau khi thui cháy lông và làm sạch sẽ được mang đi tẩm ướp gia vị trước khi nướng.
Với người Mnông, gia vị là thứ rất quan trọng bởi nó làm nên hương vị riêng của món ăn.
Gia vị tẩm ướp gà bao gồm sả, ớt, muối, nước mắm và củ nén hay còn gọi là hành tăm.
Một loại gia vị rất đặc trưng ở nơi đây.
Ở đây thì chủ yếu là dùng củ nén để thay hành tím đó, là củ nén và ớt.
Đa số là món nào cũng có hai cái đặc trưng đó, như giả muối ớt, rồi nấu canh cà đắng cũng có, rồi nấu măng cũng có, là củ nén và ớt sim.
Gà sau khi được ướp kỹ sẽ cho lên bếp than nướng, tới khi có màu vàng ruộm là được.
Món gà nướng được xem là món ăn quý để đãi khách khi gia đình có việc quan trọng và dùng trong lễ hội.
Quý vị và các bạn thân mến, món canh cà đắng dân dã và món gà nướng thường dùng trong lễ hội.
Đã góp phần làm cho chuyến hành trình tìm về với văn hóa của người Mơ Nông thêm trọn vẹn và thú vị.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
02432 669508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.